Ngày 6 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao phối hợp với Tổ chức Pháp ngữ.
Tổ chức hội thảo hợp tác Việt Nam châu Phi, kinh nghiệm quản lý rủi ro trong hợp tác kinh tế.
Tại hội thảo, ý kiến đại biểu cho rằng quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Việt Nam và các nước châu Phi.
Có bề dày truyền thống, nhiều nước châu Phi đã và đang trở thành những đối tác kinh tế ngày càng.
Quan trọng của Việt Nam. Năm 2018, kim ngạch thương mại hai chiều của Việt Nam và châu Phi đạt mức.
Trên 6,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 250% so với năm 2010. Hàng hóa của Việt Nam đã có mặt tại hầu hết các nước châu Phi.
Các nước châu Phi cũng đầu tư khoảng 1,4 tỷ đô la Mỹ vào Việt Nam. Tuy nhiên, các doanh nghiệp Việt Nam.
Vẫn đang phải đối diện với nhiều thách thức khi tiếp cận và thâm nhập vào thị trường này.
Như sức cạnh tranh của các doanh nghiệp Việt Nam còn hạn chế, khoảng cách địa lý, những khác biệt.
Về ngôn ngữ, văn hóa, tập quán kinh doanh, rủi ro thanh toán, môi trường pháp lý.
Các đại biểu cho rằng cần tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực có thế mạnh của Việt Nam.
Và nhu cầu lớn từ các nước châu Phi.